Để chủ động phòng chống dịch bệnh bạch hầu, không để dịch bệnh bùng phát lan rộng.
Bộ Y tế đã có văn bản gửi Ủy ban nhân dân tỉnh Con Tum đề nghị chỉ đạo Sở Y tế.
Triển khai công tác kiểm soát dịch bệnh tại các ổ dịch bạch hầu.
Tăng cường các hoạt động giám sát, lấy mẫu xét nghiệm.
Được biết, từ đầu năm 2020, trên địa bàn tỉnh Kon Tum ghi nhận 23 trường hợp dương tính.
Với bạch hầu tại huyện Đắc Hà, Đắc Tô và Sa Thầy.
Riêng từ ngày 27 tháng 6 đến ngày 2 tháng 7 đã có 14 trường hợp tại xã Diên Bình, Đắc Tô.
Thị trấn Sa Thầy, xã Ia Siên Sa Thầy, các trường hợp đều là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Bệnh bạch hầu là bệnh lây lan rất nhanh, diễn biến cấp tính có thể gây biến chứng nặng và tử vong.
Ngành y tế tổ chức điều trị kháng sinh dự phòng cho tất cả các trường hợp tiếp xúc gần và có nguy cơ.
Thực hiện tốt công tác chẩn đoán sớm, thu dung cấp cứu điều trị bệnh nhân.
Hạn chế đến mức thấp nhất số biến chứng nặng và tử vong, đồng thời tổ chức ngay các lớp tập huấn.
Cho cán bộ y tế về công tác giám sát, phòng chống dịch bệnh, chẩn đoán, điều trị chăm sóc bệnh nhân.